Thịt nướng hay các món nướng là những món ăn yêu thích của nhiều người, nhất là trong những dịp liên hoan, họp mặt gia đình hay bạn bè.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng thịt nướng và khói thịt nướng đều là tác nhân gây ung thư.
Nhiều nghiên cứu về mối liên hệ giữa thực phẩm nướng và nguy cơ ung thư, thịt nấu ở nhiệt độ cao có thể tạo ra hai loại chất gây ung thư là các amin dị vòng và hydrocarbon thơm đa vòng.
Đây là những chất gây đột biến, tạo ra sự thay đổi trong DNA của tế bào, từ đó dẫn tới ung thư.
Các amin dị vòng được hình thành từ phản ứng giữa protein động vật và nhiệt, trong khi hydrocarbon thơm đa vòng phát triển khi mỡ thịt nhỏ giọt, bốc khói và dính trên thịt. Trả lời câu hỏi này thì sẽ rất.

Nên ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe nếu hít phải. Tuy nhiên, mức độ ảnh hưởng tùy thuộc vào lượng hít phải và tần suất tiếp xúc. Khói thịt nướng có thể gây ra hay là liên quan đến bệnh lý ung thư hay không? Thì mình trả lời rằng là hoàn toàn có liên quan. Bởi vì sao? Trong khói thịt nướng và các loại thực phẩm mà nướng trên

Gen này nếu như liên tục bị tổn thương.
Dẫn tới đứt đoạn các đoạn gen.
Và dẫn tới là.
Sinh ra các tế bào.
Phân bào một cách bất thường.
Không theo sự kiểm soát cơ thể.
Đó là những mầm mống.
Những cái cơ chế đầu tiên.
Gây ra các tế bào ung thư.
Các tế bào ung thư. Chính vì vậy mà.
Hai cơ quan chính.
Mà hay có liên quan là thiết.
Khi có sử dụng khói chè nướng.
Đó chính là đường khoang miệng.
Và đường tiêu hóa.
Đó là ung thư dạ dày, ung thư hầu họng, ung thư đại trực tràng.